Mở đầu là thông tin liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trong 3 ngày từ ngày 17 cho đến ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thi hành lệnh khám xét nơi làm việc, nơi ở.
Lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ 5 đối tượng tại Trung tâm đăng kiểm phương tiện xe cơ giới đường bộ 1802D.
Để tiếp tục điều tra và làm rõ về hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm hai phó giám đốc trung tâm là Nguyễn Trung Quân, Lưu Hữu Phương, hai đăng kiểm viên là Lưu Bảo Trung, Lê Văn Cường và Dương Đình Nam.
Chủ gara ô tô tại xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Dương Đình Nam có quen biết Lê Văn Cường, đăng kiểm viên và đặt vấn đề nhờ Cường bỏ qua lỗi vi phạm của xe không đạt tiêu chuẩn kỹ thuật khi đăng kiểm.
Mỗi xe vi phạm được bỏ qua lỗi, Nam sẽ chuyển cho Lê Văn Cường trên 2 triệu đồng.
Lê Văn Cường đồng ý và đã báo cáo thống nhất với hai phó giám đốc trung tâm là Nguyễn Trung Quân, Lưu Hữu Phương và đăng kiểm viên Lưu Bảo Trung bỏ qua lỗi vi phạm cho các xe có đặt vấn đề.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án để sớm đưa các đối tượng ra truy tố xét xử trước pháp luật.
Trong thời điểm giáp Tết vẫn có một số đối tượng lợi dụng tình hình để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh xử lý, mới đây Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp và hơn 2,1 gam ma túy dạng đá.
Vào tối ngày 17 tháng 1, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 48 thuộc địa phận xã Nghĩa Mỹ, huyện Nghĩa Đàn.
Thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 34014 có biểu hiện nghi vấn.
Vi phạm pháp luật nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình làm việc, tổ công tác xác định người điều khiển xe ô tô là Bùi Nhật Kỷ, trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, chở theo Nguyễn Sĩ Toàn.
Trên tay đang cầm một gói ni lông màu đen.
Bên trong có 5 gói ni lông nhỏ màu xanh chứa 1 viên nén màu hồng nghi là ma túy dạng hồng phiến và một gói ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể trong suốt nghi là ma túy dạng đá có tổng trọng lượng 2,1 gram.
Các đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã thuê Bùi Nhật Kỷ chở bằng ô tô đi lên huyện Tương Dương mua số ma túy từ một người đàn ông không quen biết để về sử dụng trong dịp Tết.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói khoảng thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán, khi người dân tất bật chuẩn bị cho kỳ nghỉ Tết thì cũng là thời điểm mà các loại tội phạm gia tăng hoạt động, trong đó thì có tội phạm ma túy.
Với quyết tâm không để hình thành các tụ điểm, điểm nóng và ổ nhóm, đường dây buôn bán.
Vận chuyển các chất ma túy trên địa bàn, lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã tăng cường tuần tra kiểm soát, mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh chính trị và bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ hai đối tượng, thu 56 bánh heroin, gần 13 kg ma túy tổng hợp cùng 317 triệu đồng và một số tang vật.
Triệt xóa một tụ điểm vũ trường đã có hành vi mua bán, tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp, bóng cười cho khách. Xét nghiệm tại vũ trường, gần 380 người có biểu hiện dương tính với ma túy, bắt 22 đối tượng. Đây là hai vụ án nổi bật.
Trong 153 vụ vừa được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ, đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết.
2023. Hải Phòng có cảng biển, cảng hàng không quốc tế, giáp với nhiều tỉnh thành.
Tập trung đông dân cư thì Hải Phòng là một trong những địa bàn tiêu thụ lớn về ma túy.
Tập trung một số đối tượng cầm đầu, chủ mưu các đường dây, ổ nhóm phạm tội về ma túy có tính chất xuyên quốc gia, quốc tế.
Hiện nay, xu hướng người sử dụng ma túy có sự thay đổi.
Ma túy tổng hợp dần thay thế các loại ma túy truyền thống khác.
Tội phạm về ma túy tổng hợp chiếm phần lớn tổng số các vụ án.
Được bắt giữ xử lý.
Theo đánh giá của Công an thành phố Hải Phòng, tội phạm ma túy ngày càng có thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, hoạt động lưu động, liên tỉnh, đa dạng về hình thức.
Móc nối liên kết với tội phạm hình sự, kinh tế, lợi dụng trang mạng xã hội, việc khó kiểm soát các dịch vụ công cộng hay shipper.
Giao hàng để vận chuyển, buôn bán ma túy, trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đặc biệt trong dịp Tết, tình hình phạm tội tổ chức sử dụng và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố còn nhiều diễn biến phức tạp.
Khi các cái tụ điểm này mà bị đánh mạnh thì các đối tượng sẽ tập trung vào sang các cái mảng khác.
Cái quy luật đấy thì cần có thời gian để đánh giá.
Đầu tiên bao giờ khi mà bị triệt xóa một điểm nào đó thì các đối tượng sẽ làm im một thời gian, sau đó sẽ bắt đầu hoạt động trở lại.
Tập trung đánh mạnh vào các đường dây ổ nhóm.
Với cái mục tiêu là phải đánh vào các cái đối tượng là chủ mưu cầm đầu và các cái tổng đại lý, các cái đại lý cấp 1 và các cái đầu nậu đặt hàng mà sinh sống trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Và đặc biệt là các cái sử dụng bóng cười, khí N, sử dụng khí N2O thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm của Hải Phòng và chủ công là lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy.
Cũng đã tập trung triệt phá, đánh đúng vào các cái tụ điểm để tạo ra một cái môi trường lành mạnh trong sinh hoạt văn hóa.
Tội phạm ma túy vẫn luôn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Tuy nhiên, với tinh thần của đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng công an thành phố Hải Phòng luôn chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, quản lý các đối tượng trong diện nghi vấn.
Từ đó không để tội phạm ma túy có cơ hội hoạt động, góp phần đảm bảo an ninh, an toàn cho người dân và du khách đến thành phố Cảng vui xuân đón Tết.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong sáng ngày hôm nay, Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông đã ra quân tăng cường xử lý vi phạm trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Theo đó, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5 đã huy động 100% quân số, bố trí tại hai điểm đầu vào cao tốc.
Bắt đầu từ ngày 19 tháng 1, tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra xử lý các tài xế sử dụng ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Chở hàng quá tải quá khổ, chở quá số người quy định, đón trả khách không đúng tuyến trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và nhiều lỗi vi phạm khác.
Đợt cao điểm xử lý vi phạm được thực hiện xuyên suốt đến sau Tết Nguyên đán.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cũng đã xử lý 7 phương tiện siêu trường siêu trọng, trong đó đã khởi tố một trường hợp.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại 173 Thanh Nhàn, phường Quỳnh Lôi, quận.
Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,5 x 0,3 cm, cách 5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thôn Trường Mại, xã Tân Bình, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Cao Tuân Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Kép 12, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị công an quận Hoàng Mai, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.